Triển khai kế hoạch công tác của Bộ Ngoại giao với các địa phương năm 2019 và nhân dịp kỷ niệm 46 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Vương quốc Anh.
Chiều ngày 28 tháng 11, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Đại sứ quán Anh tại Việt Nam và Hiệp hội Doanh nghiệp Anh tại Việt Nam tổ chức hội nghị gặp gỡ Vương quốc Anh tại Hà Nội.
Phát biểu khai mạc, Thứ trưởng Thường trực Bùi Thanh Sơn nhấn mạnh, dù cách xa về địa lý, hai nước Việt Anh đã sớm kết giao và hiện là đối tác chiến lược của nhau.
Cùng đồng hành vì mục tiêu hòa bình, an ninh, phát triển và thịnh vượng.
Khẳng định hội nghị có ý nghĩa hết sức thiết thực nhằm tăng cường sự giao lưu giữa hai nước.
Đây là cơ hội để đại diện các bộ ngành địa phương, cộng đồng doanh nghiệp, các tổ chức của hai bên gặp gỡ.
Hiểu thêm về chính sách của chính phủ, tiềm năng thế mạnh và nhu cầu hợp tác về công nghệ, giáo dục, văn hóa.
Đẩy mạnh kết nối cộng đồng doanh nghiệp và địa phương Việt Nam với các đối tác từ Vương quốc Anh.
Hội nghị đã tập trung thảo luận các định hướng và biện pháp cụ thể nhằm tăng cường quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Vương quốc Anh.
Trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, giáo dục và đào tạo, khoa học công nghệ và du lịch.